Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn cũng đang được chú trọng nâng cao.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch kiểm tra việc thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Hoạt động kiểm tra từ tháng 9 đến tháng 12 tập trung vào thông tin, tuyên truyền.
Khảo sát nhu cầu học nghề cho lao động nông thôn tại các quận, huyện, thị xã.
Việc tổ chức các lớp học, nội dung chương trình đào tạo nghề.
Qua kiểm tra, phát hiện thấy tổ chức cá nhân nào vi phạm, đoàn kiểm tra sẽ đề xuất xử lý nghiêm.
Theo kế hoạch, năm 2020, toàn thành phố đào tạo nghề cho 13.100 lao động nông thôn.
Trong đó hơn 8.300 người học các nghề nông nghiệp, còn lại là học các nghề phi nông nghiệp.